Chào buổi sáng quý vị. Thời tiết tại Bắc Bộ từ ngày hôm qua trở nên âm u, sương mù và có cả mưa phùn nữa.
Với kiểu thời tiết như thế này thì liệu sẽ có ảnh hưởng đến hoa đào hay là quất Tết không chị Thu Trang?
Vâng, thưa chị Minh Phương, thưa khán giả.
Quả thật là với kiểu thời tiết âm u như ngày hôm qua thì đúng là sức mua cũng sẽ vắng hơn.
Và riêng với loại hoa đào, loại hoa đặc trưng của Tết cổ truyền thì để tươi lâu và nở đúng ngày Tết hay không thì còn phụ thuộc vào 30% vào thời tiết nữa cơ ạ.
Vâng ạ, trời rét kéo dài dưới 19 độ thì hoa tươi sẽ là khoảng 2 tuần, hay là trên 19 độ thì sẽ duy trì được khoảng 10 ngày.
Còn nếu trời ấm hẳn lên từ 24 cho tới 27 độ thì hoa sẽ bung nở nhanh và sẽ chỉ khoe sắc được trong 5 ngày mà thôi.
Và theo dự báo thì trời sẽ ấm dần lên từ ngày hôm nay cho đến thứ bảy và có nắng mạnh.
Vì vậy quý vị nên sắm hoa đào vào dịp sát Tết hơn là sắm từ bây giờ.
Vì dự báo từ Chủ nhật cho đến gần ngày 30 Tết thì sẽ có một đợt không khí lạnh tràn xuống.
Khi đó thì việc duy trì hoa cũng.
sẽ được lâu hơn ạ
Vâng. Ngoài ra ở khu vực Nam Bộ sẽ còn mưa nhưng lượng mưa nhỏ, trời lạnh.
Còn ở phía Nam nhìn chung là thuận lợi để mai vàng khoe sắc đón năm mới.